Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Cục Thống kê thành phố phối hợp với các sở ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện triển khai kế hoạch tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 trên địa bàn thành phố.
Nội dung điều tra dân số và nhà ở năm 2019 bao gồm thông tin chung về dân số, tình trạng di cư.
Trình độ học vấn và trình độ chuyên môn kỹ thuật, tình trạng khuyết tật, tình trạng hôn nhân.
Mức độ sinh, chết và phát triển dân số, tình hình đăng ký khai sinh của trẻ em.
Tình hình lao động, việc làm, thực trạng về nhà ở và điều kiện sinh hoạt cơ bản của hộ dân cư.
Để phục vụ công tác nghiên cứu, phân tích quá trình phát triển dân số và nhà ở.
Để cung cấp thông tin phục vụ xây dựng cơ sở dữ liệu tổng hợp về dân số.
Xây dựng chiến lược và các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện cần cung cấp bản đồ phường xã.
Thị trấn cho Ban chỉ đạo tổng điều tra cung cấp để vẽ sơ đồ nền phường xã, thị trấn và phân chia địa bàn điều tra.
Ủy ban nhân dân các phường xã, thị trấn cần tuyển chọn lực lượng tham gia để thực hiện công tác vẽ sơ đồ nền.
Phường xã, thị trấn lập bảng kê địa bàn điều tra và thu thập thông tin.
Thời gian thu thập thông tin của cuộc tổng điều tra là 25 ngày, bắt đầu từ ngày 1.